Dù vẫn trong thời gian cách ly xã hội, tuy nhiên nhiều người dân tại Yên Bái đã có tâm lý chủ quan trong phòng chống dịch COVID-19.
Lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái đã xử phạt 58 trường hợp vi phạm quy định về cách ly xã hội với số tiền xử phạt gần 9,8 triệu đồng.
Các trường hợp vi phạm như không đeo khẩu trang khi ra đường, bán hàng rong, tụ tập đông người, không chấp hành khai báo y tế.
Để tiếp tục thực hiện nghiêm thời gian cách ly xã hội, Yên Bái đã thành lập các đội cơ động, không chỉ tuyên truyền nhắc nhở mà còn kiểm tra, kiểm soát để xử lý theo quy định.